tiêu dụng bây giờ chúng ta phải thấy rằng đôi khi sản xuất ra rồi cũng không biết bán cho ai
nếu không có tiến dụng tiêu dụng để đẩy nhanh chi tiêu thì cũng thế nào có cái đẩy nhanh tiến dụng
sản xuất được đấy là cái điều mà chúng ta dần dần cần phải thay đổi quan điểm
Nếu không có tín dụng tiêu dùng để mà đẩy nhanh chi tiêu, đúng không? Thì cũng thể nào có cái đẩy nhanh tín dụng sản xuất được. Đấy là cái điều mà chúng ta dần dần cần phải thay đổi quan điểm. Ngành ngân hàng luôn có đủ vốn và khả năng đáp ứng vốn cho các nhu cầu của nền kinh tế. Do đó.
Để kích cầu tín dụng, nhiều ngân hàng đã và đang triển khai những gói vay ưu đãi, bao gồm cả cho.
Vay tiêu dùng. Lãi suất hợp lý, điều kiện vay thuận lợi sẽ kích cầu mua sắm, từ đó hỗ trợ cho sản.
Xuất, kích thích sự phát triển kinh tế. Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến các bộ ngành về dự.
Thảo thông tư sửa đổi thông tư số 16/2021 về kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Phương tiện giao thông cơ giới. Dự kiến 1,4 triệu xe cá nhân đến 9 chỗ không kinh doanh vận tải khi.
Hết hạn kiểm định sẽ được tự động giãn chu kỳ theo dự thảo thông tư của Bộ Giao thông Vận tải.
Theo dự thảo sửa đổi, ô tô đến 9 chỗ không kinh doanh vận tải nếu hết hạn kiểm định trong một năm.
Kể từ ngày thông tư được ban hành sẽ được tự động giãn theo chu kỳ mới. Chủ xe sẽ được cấp giấy.
Chứng nhận kiểm định mà không phải đưa xe đến trung tâm để đăng kiểm lại. Đề cập dự thảo thông tư.
Chỉ áp dụng cho xe dưới 9 chỗ không kinh doanh vận tải. Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết đây là.
Nhóm xe cá nhân, cường độ sử dụng không nhiều, tỷ lệ đạt ngay từ lần kiểm định thứ nhất của nhóm.
Xe này cao, khoảng 95% tổng số xe. Điều đó cho thấy không cần thiết kiểm định lại xe trước khi giãn.
Chu kỳ mà vẫn đảm bảo yêu cầu an toàn. Nhóm xe dưới 9 chỗ không kinh doanh vận tải đến hạn kiểm.
Định hàng tháng chiếm 33 43% tổng số phương tiện đến hạn kiểm định, tập trung tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, chụp ảnh kỷ yếu là hoạt động thường niên được các học sinh tổ chức ở cuối kỳ học.
Nhằm ghi dấu những kỷ niệm đẹp qua các bức ảnh. Bên cạnh chụp kỷ yếu truyền thống là mặc áo dài và.
Chụp ngoài trời thì năm nay xuất hiện một trào lưu chụp ảnh theo phong cách nước ngoài rất thu hút.
Giới trẻ. Và đó là phong cách gì? Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Chỉ cần chụp trong studio, chọn cho mình một chiếc áo sơ mi dáng rộng có màu chủ đạo là xanh, hồng pastel với họa tiết kẻ sọc xanh.
Thêm một chiếc cà vạt tạo điểm nhấn, phối cùng phụ kiện như tai nghe, sách hoặc kẹo mút để tăng thêm phần phá cách.
Trên phông nền chụp màu xanh sẽ không khó để các bạn trẻ có thể hóa thân và bắt trend thành công.
Đó là trào lưu chụp ảnh phong cách học sinh nước ngoài American Core, đang là xu hướng được cộng đồng mạng tích cực hưởng ứng và.
Trở thành một trào lưu hot trong mùa kỷ yếu năm nay.
Tôi thấy cái trào lưu này được các bạn trẻ này, các phụ huynh rất là kiểu yêu thích và ủng hộ.
Có những bạn trẻ thì các bạn ấy đã chủ động liên hệ với tôi và xin đăng ký và gợi ý cho tôi concept luôn.
Thời gian để chụp và hoàn thiện một bộ ảnh này cho một cá nhân ấy, make up này và làm tóc thì rơi vào tầm khoảng độ 30 đến 40 phút.
Và chụp ảnh.
Thì là các bạn ấy chỉ chụp trong tầm 15 đến 20 phút là các bạn ấy có một bộ ảnh rơi vào tầm khoảng 10 đến 15 ảnh đẹp.
Ở thời điểm cuối năm học, học sinh chúng con có rất nhiều sự lựa chọn cho các concept kỷ yếu.
Năm nay chúng con lại có xu hướng chụp kiếu theo một phong cách mới.
Chúng con sẽ đa dạng về mặt trang phục, có thể làm đổi mới hình ảnh bản thân để bắt nhịp xu hướng hiện nay.
Bộ ảnh thường tập trung chụp chân dung để xác thực với kiểu ảnh thẻ xu hướng năm nay.
Phong cách này đã tạo ra cơ hội cho các bạn sáng tạo nội dung, có thể tự do thể hiện màu sắc cá tính của mình.
Và rất thu hút không chỉ các bạn học sinh sinh viên mà dân văn phòng hay cả các em học sinh nhỏ tuổi cũng hào hứng theo trend.
Trên mạng xã hội gần đây, con thấy rất là nhiều anh chị chụp cái ảnh kỷ yếu Mỹ này.
Con hiện tại cũng là một người mẫu nhí để thử sức mình xem mình có thể làm được hay không.
Sau khi con làm xong, con cảm thấy con rất là năng động và tự tin.
Với bộ trang phục linh hoạt này.
Gói chụp kỷ yếu cơ bản trong studio sẽ có mức giá từ 350.000 cho tới 700.000 đồng một người.
Còn gói photobook sẽ có hai mức giá là 1.500.000 đồng và 2 triệu đồng một người.
Đã bao gồm stylist, make up, trang phục, trả toàn bộ ảnh gốc và file ảnh đẹp.
Xu hướng chụp ảnh kỷ yếu mang tính giải trí tích cực, giúp mọi người thấy vui vẻ và trẻ trung khi ghi lại những nét đẹp của thời học sinh.
Đây là lý do lớn nhất.
Xu hướng này được lan truyền nhanh và được nhiều bạn trẻ ủng hộ.
Tiếp theo chương trình sẽ là các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tp Hcm phối hợp với Công an huyện Bình Chánh.
Và cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tiến hành kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy tại công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh Vinh Phát thuộc xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh.
Qua đó đã phát hiện bắt quả tang tại đây đang có hành vi sản xuất băng keo điện giả.
Theo lời khai ban đầu, các đối tượng Lưu Chánh Vinh, Lưu Thục Bình là chủ của công ty đã xác nhận hành vi nhập nguyên liệu từ Trung Quốc về xưởng.
Sau đó chỉ đạo công nhân thực hiện các hành vi cắt cuộn đóng gói.
Dán tem làm giả các sản phẩm băng keo điện của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Tô Nga Dũng để phân phối ra thị trường.
Tổ công tác đã lập biên bản sự việc vi phạm, đồng thời tạm giữ toàn bộ tăng vật có liên quan đến hành vi trên.
Bao gồm 56.500 cuộn băng keo điện thành phẩm giả nhãn hiệu Tô Nga Dũng, trị giá ước tính 790 triệu đồng.
Năm thùng nguyên liệu lớn chứa cây băng keo chưa cắt, một dấu giả, 400 tờ in tem.
Niêm phong chống hàng giả để các đối tượng sử dụng để đưa ra thị trường tiêu thụ.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn thu giữ dây chuyền các nguyên liệu băng keo, máy dán tem nhãn.
Đóng gói tự động băng keo, máy ép nhiệt màng co cỡ lớn, phục vụ việc sản xuất băng keo giả số lượng lớn.
Việc ứng dụng chuyển đổi số của ngành tài chính ngân hàng tại Việt Nam thời gian qua là rất ấn tượng.
Khi có trên 30% dân số sử dụng app để thực hiện các giao dịch ngân hàng.
Đây là chia sẻ của ông Vũ Viết Ngoạn, nguyên Chủ tịch Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia.
Tại hội thảo Dịch vụ Tài chính Ngân hàng năm 2023 vừa qua tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sự kiện nhằm mục đích chia sẻ những cơ hội, thách thức làm ảnh hưởng đến hoạt động ngân hàng.
Và xu hướng thay đổi công nghệ mới, mô hình thương mại mới thích nghi với sự thay đổi của người tiêu dùng.
Qua đó sẽ bao quát được bức tranh toàn cảnh của ngành cũng như những nỗ lực phát triển.
Đẩy mạnh xây dựng dữ liệu cá nhân, quản trị dịch vụ công.
Và tài chính ngân hàng thông qua các giải pháp công nghệ nổi bật.
Ông Lâm Đình Thắng, Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Chia sẻ về sự cần thiết trong xu hướng phát triển chung hiện nay.
Và đặc biệt là với định hướng phát triển của tp hcm.
Năm 2023, Thành phố Hồ Chí Minh chọn chủ đề chuyển đổi số là dữ liệu số.
Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Ngân hàng Thế giới xây dựng chiến lược phát triển dữ liệu số.
Quản trị dữ liệu số tp hcm.
Trong đó tập trung ba nhóm dữ liệu lớn.
Dữ liệu đất đai, đô thị, dữ liệu thông tin người dân, dữ liệu phát triển tài chính doanh nghiệp.
Năm 2022 cũng là năm đầu tiên Thành phố Hồ Chí Minh đánh giá được mức độ đóng góp của kinh tế số.
Và GRDP là 15,3%, vượt so với chỉ tiêu thành phố đặt ra là 15%.
Nhằm giới thiệu đặc trưng văn hóa trong đời sống ẩm thực đất nước.
Con người và nghệ thuật cộng đồng ASEAN tới công chúng Việt Nam cũng như bạn bè quốc tế.
Vừa qua, Ngày hội Văn hóa ẩm thực Đông Nam Á Việt Nam.
Lần thứ nhất năm 2023 đã được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sự kiện do Viện Nghiên cứu Phát triển Bảo tồn Văn hóa Nghệ thuật Đông Nam Á tổ chức.
Ngày hội thu hút sự tham gia của hệ thống nhà hàng, khách sạn, cơ sở kinh doanh du lịch.
Cơ sở chế biến thực phẩm trong và ngoài nước, trưng bày hơn 200 gian hàng.
Các đơn vị tham gia giới thiệu, phục vụ nhiều món ăn truyền thống và hiện đại.
Sản phẩm lương thực, thực phẩm đặc sản được tuyển chọn từ nhiều địa phương trên cả nước.
Và một số quốc gia khu vực Đông Nam Á.
Ngoài ra, còn có nhiều hoạt động chế biến món ăn dân gian, vinh danh đầu bếp giỏi nghề.
Trò chơi dân gian, biểu diễn trang phục cổ và trang phục truyền thống của các quốc gia.
Nghệ thuật ca mối nhạc tổng hợp.
Ngày hội văn hóa ẩm thực Đông Nam Á Việt Nam lần thứ nhất năm 2024.
Là một trong chuỗi sự kiện hiện thực hóa các mục tiêu của kế hoạch cộng đồng văn hóa.
Xã hội ASEAN đến năm 2025, tăng cường bản sắc ASEAN.
Hướng tới kỷ niệm 56 năm ngày thành lập ASEAN, ngày 8 tháng 8 năm 1945.
67 ngày 8 tháng 8 năm 2023. Sự kiện kéo dài đến hết ngày 28 tháng 5 năm 2023.
Nhằm đón đầu nhu cầu đi lại du lịch trong dịp cao điểm hè năm nay.
Vietjet vừa tiếp tục mở đường bay thành phố Hồ Chí Minh Jakarta, Indonesia.
Nhằm kết nối hai trung tâm kinh tế, văn hóa, tài chính quan trọng.
Thúc đẩy hội nhập du lịch, kinh tế trong khu vực.
Đường bay thành phố Hồ Chí Minh Jakarta Indonesia được khai thác từ ngày 5 tháng 8.
Với tần suất hàng ngày.
Chiều đi khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh lúc 9 giờ 35 phút và đến Jakarta lúc 12 giờ 30 phút giờ địa phương.
Chiều về khởi hành từ Jakarta lúc 13 h 30 giờ địa phương.
Đáp thành phố Hồ Chí Minh lúc 16 giờ 40 phút.
Hành khách có thể chạm đến thủ đô sầm uất của Indonesia nổi tiếng.
Bởi nền văn hóa, tôn giáo, ẩm thực, du lịch nhiều màu sắc.
Đúng với tinh thần thống nhất trong đa dạng của đất nước vạn đảo.
Bên cạnh đường bay mới, hành trình khám phá Indonesia bất tận.
Vẫn luôn chào đón các tín đồ du lịch biển đến thiên đường du lịch Bali.
Với các đường bay thẳng hàng ngày, khởi hành thuận tiện từ thành phố Hồ Chí Minh hoặc Hà Nội.
Cũng trong dịp này, Vietjet đưa ra nhiều chương trình ưu đãi vé bay không đồng.
Áp dụng cho các đường bay đến Indonesia và toàn mạng bay quốc tế.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN chính thức điều chỉnh tăng giá điện.
Ở mức 3% từ ngày 4 tháng 5.
Việc tăng giá điện lần này nhằm giúp cho EVN giảm bớt khó khăn.
Trong bối cảnh tình hình sản xuất gặp nhiều khó khăn.
Nhiều công nhân lao động bị mất việc, ảnh hưởng đến thu nhập.
Giải pháp quan trọng nhất với người dân, doanh nghiệp là phải có phương án.
Sử dụng điện hợp lý, tiết kiệm.
Với mức lương giao động từ 5 đến 7 triệu đồng mỗi tháng.
Nhiều công nhân làm việc tại quận Bình Tân đang phải lên kế hoạch chi tiêu tiết kiệm hơn.
Đặc biệt trong giai đoạn nắng nóng gây gắt thời gian qua.
Thì tiền điện hàng tháng của nhiều gia đình ghi nhận tăng từ 30 đến.
Do đó khi được biết giá điện tăng thêm 3%.
Thì nhiều gia đình công nhân cho biết phải cắt giảm chi tiêu.
Tiền chợ, tiền ăn uống để bù vào việc tăng giá điện.
Rồi thì em không biết tăng bao nhiêu phần trăm mà đóng tới hơn.

Nhiều lúc mình cái gì nóng lên thì mình phải tiết kiệm, nói chung là tiết kiệm nhiều. Mùa này mùa nắng nóng.
Đối với các doanh nghiệp, việc tăng giá điện 3% có vẻ tưởng chừng không tác động nhiều.
Nhưng trong bối cảnh thị trường đầu ra khó khăn, đơn hàng sụt giảm.
Các chi phí nguyên liệu đầu vào cũng gia tăng. Do.
Do đó khi có thêm bất kỳ tác động nào cũng làm tăng chi phí sản xuất.
Ảnh hưởng không nhỏ đến doanh nghiệp.
Bởi giá điện tăng, nhưng doanh nghiệp không thể tính ngay vào giá thành sản xuất.
Tăng giá sản phẩm đầu ra.
Cái phần mà chi phí tăng thêm đó thì doanh nghiệp cũng không tăng thêm đối với khách hàng.
Vẫn giữ giá đối với khách hàng.
Trong cái bối cảnh là đơn hàng khó khăn thì giữ khách hàng là quan trọng hơn.
Và doanh nghiệp sẽ chấp nhận giảm một phần cái lợi nhuận của mình.
Mục tiêu của chúng tôi lúc này là sống sót qua những giai đoạn khó khăn này.
Và mong muốn là duy trì được cái hoạt động sản xuất là đã mừng lắm rồi.
Chứ không hề có một cái ý tưởng về cái việc mở rộng tăng thêm.
Việc điều chỉnh giá điện không tránh khỏi biến động nhất định.
Để giảm tình trạng té nước theo mưa sau khi tăng giá điện.
Các chuyên gia cho rằng, cùng với chính sách bình ổn giá.
Thì cũng cần nghiêm túc với việc công khai minh bạch giá.
Để tránh việc giá điện tăng bao nhiêu thì các mặt hàng khác cũng đua tăng bấy nhiêu.
Giải pháp quan trọng nhất với người dân hay doanh nghiệp là phải có phương án sử dụng điện hợp lý, tiết kiệm.
Song song đó, việc nhanh chóng triển khai những chính sách hỗ trợ như giảm có vay bình ổn giá.
Cũng là giải pháp hữu hiệu để giảm bớt phần nào khó khăn cho doanh nghiệp và người dân trong giai đoạn này.
Theo thống kê của Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trong vòng 3 tháng đầu năm 2023, đơn vị đã phát hiện hơn 3.200 trang web lừa đảo.
Người dùng Việt Nam. Chiêu trò lừa đảo ngày một tinh vi, thậm chí là sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Để làm giả giọng nói, hình ảnh lấy lòng nạn nhân.
Đó là những thông tin quan trọng tại hội thảo cảnh báo rủi ro và phòng chống lừa đảo qua mạng.
Do Chi hội phía Nam, Hiệp hội An toàn Thông tin Việt Nam tổ chức tại tp hcm.
Những thông tin này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Đánh giá qua quý 1 năm 2023, Hiệp hội An toàn Thông tin Việt Nam nhận định.
Những cuộc tấn công và lừa đảo trên không gian mạng không gia tăng đáng kể về lượng.
Nhưng có sự tinh vi hơn về hàm lượng công nghệ và những chiêu thức mới.
Đơn cử như loạt cuộc gọi tin nhắn giả danh cơ quan chức năng đe dọa cắt sim, cắt điện.
Hay thông báo nộp phạt giao thông. Chiêu trò nở rộ thông tin nhiễu loạn.
Khiến người dùng khó lường và dễ dàng rơi vào cạm bẫy.
Nó nhắm đến những cái đối tượng là những người dân và những người có thể đe dọa được và bằng những cái hình thức lừa đảo khác nhau để mà trục lợi, để mà lấy những cái dữ liệu cá nhân, đe dọa và thâm nhập vào cái hệ thống tài khoản, chiếm đoạt tiền hoặc là lừa đảo để cho người ta có thể là.
Phải đóng những cái khoản tiền ví dụ như là bệnh viện, như là trường học, vân vân.
Trong tháng qua, Bộ Thông tin và Truyền thông chính thức lên tiếng về sự xuất hiện.
Của hình thức làm nhiễu thông tin bằng công cụ trí tuệ nhân tạo deepfake.
Theo Cục An toàn Thông tin, thời gian gần đây tại Việt Nam.
Bùng nổ các cuộc gọi lừa đảo trực tuyến deepfake, các đối tượng sử dụng công nghệ.
Trí tuệ nhân tạo để tạo ra những video hoặc hình ảnh giả, giọng nói giả.
Sao chép chân dung để tạo ra các video giả người thân bạn bè thực hiện các cuộc gọi lừa đảo. Cỡ khoảng gần 25% thôi trên toàn thế giới là người ta biết về deepfake thôi. Cho nên là cái vấn đề mình cần.
bằng chính ai luôn để mà xác minh được là cái này là giả hay là thật
Minh được là cái này là giả hay là thật. Bên cạnh đó, tại hội thảo, các đơn vị phát triển phần mềm còn phân tích thêm.
Các mối đe dọa mới trên không gian mạng như ransomware, supply chain attack.
Tấn công chuỗi cung ứng, các hình thức lợi dụng ứng dụng thanh toán để cá độ cờ bạc.
Nhằm giúp những cơ quan quản lý thông tin các doanh nghiệp nhận diện và có hành động phòng ngừa.
Chính phủ và các cơ quan bảo vệ pháp luật chúng ta đã có xây dựng cũng khá nhiều.
Những cái quy định và luật lệ liên quan đến đảm bảo an ninh an toàn thông tin.
Chúng ta có luật an ninh mạng, chúng ta có rất là nhiều những cái nghị định liên quan đến cái việc bảo vệ cái hệ thống an ninh thông tin.
Và đặc biệt trong thời gian gần đây vào 17 tháng 4.
Thì chúng ta có cái nghị định của Chính phủ về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Mỗi người phải tự có ý thức của mình để hiểu được.
Mình rất là quan trọng bởi vì mỗi người cá nhân ngày hôm nay chúng ta sử dụng cái công nghệ ngày hôm nay là cá nhân.
Và doanh nghiệp cũng vậy thôi, thì chúng ta phải có cái ý thức về chính cái.
Dữ liệu của mình.
Theo nghiên cứu của các chuyên gia bảo mật, những tiến bộ vượt bậc của công nghệ như hạ tầng Internet băng thông rộng.
IoT, dữ liệu lớn, trí tuệ nhân tạo luôn đi kèm rủi ro lớn.
Do đó, người dùng và các tổ chức doanh nghiệp cần nhanh chóng chuyển đổi cách tiếp cận phản ứng.
Sang chủ động bảo vệ trước các hình thức lừa đảo này trong kỷ nguyên số.